Du lịch là ngành kinh tế tổng hợp có tính liên ngành, liên vùng.
Đây là lĩnh vực có nhu cầu lớn về nguồn nhân lực.
Thực tế cho thấy hiện nay nguồn nhân lực do các cơ sở đào tạo cung cấp cho thị trường.
Chưa đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp, nhất là nguồn nhân lực quản lý.
Ngay cả khi tuyển đúng nhân sự, đúng ngành du lịch.
Các doanh nghiệp vẫn mất thời gian và công sức đào tạo lại.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, mỗi năm toàn ngành cần thêm gần 40.000 lao động.
Nhưng chỉ có khoảng 20.000 lao động tốt nghiệp từ các cơ sở đào tạo.
Trong số đó chỉ có khoảng 1.800 sinh viên đại học, cao đẳng chuyên nghiệp.
Sinh viên cao đẳng nghề du lịch, còn lại là học sinh trung cấp, sơ cấp.
Và đào tạo ngắn hạn dưới 3 tháng.
Các con số này cho thấy nguồn nhân lực không những thiếu về số lượng.
Mà còn thiếu trầm trọng đội ngũ được đào tạo bài bản.
Thật sự là phải có một sự đầu tư để đào tạo cho một nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Để đảm bảo là khách đến là người ta cảm thấy hài lòng.
Và người ta cảm thấy rằng là những người phục vụ họ là những người có nghề.
Thì chúng ta phải có một sự đầu tư, đầu tư về cơ sở vật chất.
Phải đầu tư về những mối liên hệ.
Thì cái đấy là cái mà tôi nghĩ rằng là không thể thiếu được.
Trong việc đào tạo nguồn nhân lực du lịch của chúng ta.
Chứ còn hiện nay có thể nói là chúng ta yếu.
Kỹ năng và ngoại ngữ.
Nhu cầu nhân lực của ngành du lịch ngày càng gia tăng.
Dự báo đến năm 2020 tăng 40% so với năm 2019.
Nhiều hướng dẫn viên du lịch dù đã được đào tạo chính quy ở các trường đại học cao đẳng.
Nhưng khi tuyển dụng làm việc, hầu hết doanh nghiệp lữ hành đều phải đào tạo lại.
Hoặc đào tạo bổ sung về kỹ năng ngoại ngữ.
Chất lượng nguồn nhân lực do các cơ sở đào tạo cung cấp cho thị trường lao động du lịch.
Chưa đạt yêu cầu của doanh nghiệp.

Có trách nhiệm giữa cơ sở đào tạo và doanh nghiệp du lịch.
Nhà trường phải đào tạo theo cái đơn đặt hàng của doanh nghiệp này.
Doanh nghiệp chúng tôi cần bao nhiêu?
Về buồng, bàn, ba, bếp, lễ tân, lữ hành, vân vân.
Cái số lượng rất là cụ thể.
Thì lấy cái đó làm chỉ tiêu để đào tạo.
Từ thực tế trên cho thấy, việc hợp tác liên kết giữa các cơ sở đào tạo chuyên sâu.
Với các đơn vị du lịch cần được.
Tăng cường hơn nữa, nhất là trong bối cảnh Việt Nam gia nhập cộng đồng kinh tế ASEAN.
Đây sẽ là thách thức đối với lao động du lịch Việt Nam.
Do đó, để không bị thua ngay trên sân nhà.
Ngành du lịch cần nhanh chóng có những giải pháp, chiến lược bài bản.
Trong đào tạo nguồn nhân lực phục vụ cho lĩnh vực này.